Làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vào sáng nay về dự án xây dựng bến cảng Liên Chiểu giai đoạn 1.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự chủ động của lãnh đạo thành phố về đề xuất thúc đẩy đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu thay cho cảng Tiên Sa.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ liên quan và thành phố Đà Nẵng có văn bản báo cáo làm rõ, thống nhất về vấn đề chủ đầu tư dự án và một số thủ tục liên quan.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng nhất trí cho rằng đây là vấn đề cấp bách cần thiết bởi thời gian số lượng ô tô vận chuyển hàng hóa từ cảng Tiên Sa đi qua nội thành quá lớn, làm ảnh hưởng đến an toàn giao thông, gây ùn tắc.
Cảng Tiên Sa có sóng giao thoa lớn, đặc biệt là mực nước thấp nên tàu lớn không vào được. Do đó, vai trò của cảng này đối với thành phố động lực của khu vực không thể phát huy được.
Thủ tướng yêu cầu các bộ liên quan và thành phố Đà Nẵng có văn bản báo cáo làm rõ, thống nhất về vấn đề chủ đầu tư dự án và một số thủ tục liên quan.
Khi mà dự án có quy mô hơn 32.000 tỷ đồng.
Tiếp với Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Đầu tư để đề xuất với Thủ tướng Chính phủ hỗ trợ ban đầu một số công việc để nhanh chóng đưa cảng Liên Chiểu vào tiến trình đầu tư xây dựng đúng pháp luật. Thủ tướng lưu ý công tác quy hoạch dự án phải làm bài bản, cập nhật thông tin mới nhất về phát triển cảng trên thế giới, tránh tư duy cũ, lạc hậu như việc chia các bến cảng quá nhỏ khiến tàu lớn không thể cập cảng, do mỗi cảng có các chủ đầu tư khác nhau.